Nếu như mái đình gắn với những sinh hoạt cộng đồng mang tính nghi lễ, trang trọng như hội họp, lễ Tết, thì giếng làng lại gắn với những hoạt động đời thường gần gũi của người dân như lấy nước, giặt giũ.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tản mạn đôi nét về giếng làng, giếng phố.
cây đa bến nước
Cây đa bến nước.
Sân đình là biểu tượng của làng quê truyền thống Việt Nam, đặc biệt là làng quê Bắc Bộ.
Khi cuộc sống ngày càng hiện đại, những hình ảnh ấy không còn rõ nét, nhưng nó vẫn là cái hồn của làng quê Việt, gợi cho ta thấy sự bình yên, quần tụ, đoàn kết của cư dân nông nghiệp ở mỗi làng xã. Mỗi một làng quê thì bao.
tính cộng đồng đã gắn kết các thành viên trong làng lại với nhau điều này được thể hiện rõ qua hình ảnh cây đa bến nước sơn đình
sơn đình là trung tâm hành chính văn hóa xã hội của làng
Càng quan trọng, mặc dù bây giờ giếng làng được thay đổi, thế nhưng mà nhiều cái ẩn tàng, nhiều cái mảnh vỡ của cái hồn làng đó vẫn còn vang vọng lại. Tính cộng đồng đã gắn kết các thành viên trong làng lại với nhau. Điều này được thể hiện rõ qua hình ảnh cây đa, bến nước, sân đình. Sân đình là trung tâm hành chính, văn hóa xã.
Của làng. Tất cả các việc quan trọng của làng đều diễn ra ở đây như hội họp, xét xử kiện tụng, đón rước quan trên, văn hóa văn nghệ, giải trí.
Cây đa là nơi ngồi mát, nghỉ ngơi của người dân sau những buổi làm đồng mệt nhọc, là chốn nghỉ chân của lữ khách qua đường.
Cùng với cây đa là giếng nước hoặc bến nước.
Ngoài các giá trị vật chất hiện hữu, giếng làng còn trở thành không gian sinh hoạt văn hóa chung.
Cũng tại giếng làng, tin vui buồn của làng trên xóm dưới được người dân chia sẻ qua các hoạt động thường nhật như gánh nước, giặt rũ.
Những bà, những mẹ gánh nước thổi cơm, các cụ già giặt rũ chuyện trò, trẻ con tắm táp nô đùa bên giếng.
Chính vì giếng gắn bó với những hoạt động thường nhật nên nó trở nên gần gũi và thân quen hơn cả trong tâm trí của mọi người.
Thì đối với đời sống cộng đồng cũng như đời sống cá nhân đấy, chúng ta cái gì đem đến lợi ích chúng ta, cái gì chúng ta dùng nó lâu ngày thì nó tích lũy càng ngày càng nhiều những kỷ niệm, cái tâm cảm chúng ta đặt vào đó.
Cho nên cái giếng có được một giếng tốt trong một cộng đồng làng xã, đó là một cái vốn nước sạch rất quý.
Và người ta bảo lưu nó, người ta thiêng liêng nó, hóa nó đi, người ta yêu mến nó, người ta giữ gìn nó.
Và người ta yêu cầu những người khách đến cũng phải tôn trọng nó như chính họ tôn trọng.
Khi quần thể làng xã được hình thành, giếng làng cũng xuất hiện theo.
Các thầy địa lý tìm mạch nước theo thuật kinh dịch để khơi giếng làng, và đó được coi là long mạch của làng để con dân tấn tới trong hành trang xây đắp cuộc sống, học hành khoa bảng.
Người Việt với nước giếng là gần như là con nước thiêng, người ta coi nước giếng là nước thiêng.
Cả cái làng đó mà khi chọn lập làng thì bao giờ yếu tố nước cũng rất quan trọng.
Người ta phải chọn xem ở đây có nước được không.
Thế rồi nước đấy vừa trong sinh hoạt của người dân nhưng đồng thời cũng có thể thuận lợi cho canh tác.
Vì thế mà người ta bao giờ cũng có những.
Không chỉ phụ thuộc vào những nguồn nước tự nhiên như sông, hồ, ao, lạch.
Người Việt Nam từ lâu đã biết khai thác và sử dụng những mạch nước ngầm vừa dồi dào lại.
Hoặc có khi chỉ đơn giản là phục vụ cho mục tiêu phong thủy.
Chỉ trong khoảng diện tích khảo cổ khoảng 3,3 hectare ở số 18 Hoàng Diệu, các nhà khảo cổ đã tìm thấy tới 26 giếng nước cổ.
chỉ trong khoảng diện tích khảo cổ khoảng ba ba hectare ở số mười tám hoàng diệu các nhà khảo cổ đã tìm thấy tới hai mươi sáu diếng nước cổ
Từ thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 9. Thành giếng được xếp bằng gạch khít với nhau, đủ để ngăn đất, bùn ngấm vào giếng mà chỉ giữ lại nguồn nước ngầm trong vắt.
nét độc đáo này được tìm thấy trong tất cả các diếng cổ tại khu vực hoàng thành
Đáo này được tìm thấy trong tất cả các giếng cổ tại khu vực Hoàng Thành.
Bên trong lòng giếng cũng có nhiều bình, vò, lon sành và những mảnh đất nung hình lá đề, trang trí chim phượng đặc trưng của triều Lý.
Từ cái giếng này đã giải mã thông điệp lịch sử. Từ thời Đại La, nơi này đã đào giếng và thời Lý giếng lại được sử dụng.
Đến thời Lê Nguyễn, giếng nước trong hoàng cung lại được xây dựng theo kiểu khác.
Cũng hình tròn nhưng gạch xây là loại gạch vồ màu đỏ nâu hay xám đen.
Quanh những cái giếng hoàng cung, biết bao hỉ, nộ, ái ố của những kiếp người quyền quý đã diễn ra.
Chuyện xưa đã qua tới ngàn năm trước, chẳng ai còn biết nữa. Nhưng hẳn là dù là giếng làng hay giếng vua, tất cả đều đã chứng kiến.
Tế trong năm. Giếng làng còn gắn với những phong tục, tập quán, với tín ngưỡng của cư dân khu vực đó.
Có những chiếc giếng là nơi phát tích của những trò chơi, nghi thức dân gian và trở thành di sản văn hóa độc đáo.
Tiêu biểu là giếng ở làng Ngọc Trì, Thạch Bàn, quận Long Biên, thành phố Hà Nội và nghi thức kéo co ngồi nổi tiếng.
Theo tương truyền, có một năm làng Ngọc Trì hạn hán, cả làng có 12 cái giếng thì cạn hết cả 11 cái.
Chỉ còn giếng ở xóm đìa là còn nước.
Trai xóm đường và xóm chợ xuống giếng lấy nước về dùng.
Trai xóm đìa sợ hết nước nên ngăn không cho lấy.
Bên rằng bên giữ lại sợ đổ mất nước nên ngồi xuống mà ôm cả lấy thùng nước.
Hạn hán đi qua, nhớ lại tích ấy, các cụ nghĩ ra trò kéo co ngồi để cho mọi người chơi trong hội làng với mong muốn cầu cho mưa thuận gió hòa.
Kéo con ngồi là nghi thức thường được tổ chức vào ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch, gắn với ngày sinh tương truyền của Thánh Huyền Thiên Trấn Vũ, là một vị thần tự nhiên.
Trong cái dáng dấp của một vị đạo sĩ, ông ấy chống cái kiếm trên lưng của cái con rùa và có con rắn leo lên.
Rùa mới rắn là thủy quái để chống lụt, để dâng nước gây nên lụt lội.
Mà cái kiếm của thần linh là sấm chớp, mà sấm chớp đánh xuống nước đó là chống lũ, chống lụt.
Và hiện tượng chống lũ, chống lụt ấy.
Vị thần này là người dân muốn thông qua thần để cho cái đất đai này nó khỏi bị lũ lụt.
Mà cho nhân dân xây dựng cái cuộc sống hạnh phúc, đặc biệt là cuộc sống nông nghiệp.
Trước khi kéo co, người chơi phải thực hiện nghi lễ trình Đức Thánh.
Sau đó tổ chức diễn xướng ở tư thế ngồi trên nền đất hoặc nền ruộng với nhiều hoạt động độc đáo.
Điểm độc đáo là mặc dù mỗi mạn có một đội kéo co, song dù là người dân ở mạn nào cũng đều mong đội mạn đường thắng.
Vì họ quan niệm mạn đường tiêu biểu cho cộng đồng cốt lõi về trồng trọt mà thắng.
Nghĩa là năm đó dân làng làm ăn rất tốt, mùa màng bội thu, người dân khỏe mạnh.
Riêng mạn đìa không được phép thắng bởi người ta cho rằng đó là điểm không may.
Cái kéo co này nó đã thấm đẫm, nó được phả vào một cái giá trị mới, nó khác.
Lớn hơn cái rèn luyện sức khỏe, vượt lên trên cái đó, nó còn có một ý nghĩa tinh thần.
Mỗi một cái truyền thuyết, mỗi một câu chuyện dân gian nó đều có cái bóng dáng của lịch sử.
Đều có cái xuất phát từ hiện thực đời sống.
Truyền thuyết người ta bảo rằng là lúc nào mà đại hạn hán ấy, nước giếng mà cạn ấy.
Thì người ta kéo có ngồi thì lại sẽ có nước.
Cái văn hóa dân gian nó luôn luôn thể hiện cái khát vọng.
Khát vọng của người lao động, người bình dân về một cuộc sống ấm no.
Nó biến cái không thể thành có thể. Nó có một sức mạnh lạ lắm.
Tạo nên niềm tin, tạo nên khát vọng cho con người.
Cho nên là làm cho cái cuộc sống trong dân gian nó trở nên đẹp đẽ.
Nó giúp những con người ngày xưa sống vô cùng cực khổ, người ta vẫn vượt lên khó khăn.
Hiện nay là thế giới người ta trao tặng cho mình, người ta công nhận đấy là những cái di sản văn hóa của mình.
Bởi vì nó rất độc đáo, nó có chiều sâu văn hóa tâm linh.
Kéo co ngồi là diễn xướng dân gian mang ý nghĩa cầu mưa thuận gió hòa.
Mùa màng tốt tươi được mùa, xuất phát từ việc lấy nước giếng đìa.
Ngày hai tháng mười hai.
Năm 2015, Ủy ban Liên Chính phủ về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể của UNESCO.
Đã ghi danh nghi lễ và trò chơi kéo co ở Việt Nam.
Trong đó có kéo co ngồi ở Ngọc Trì cùng với Campuchia, Hàn Quốc, Philippines.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Cách đây khoảng 50 năm, những chiếc giếng khơi là một phần không thể thiếu của Hà.

Đó không chỉ là nơi lấy nước mà còn là chỗ tụ tập của đám trẻ con.
Nơi chia sẻ chuyện trò của những bà nội trợ.
Cuộc sống hiện đại và vội vã đã khiến cho những hình ảnh đó dần mở đi.
Tuy nhiên, những chiếc giếng trong lòng phố cổ Hà Nội vẫn luôn hiện hữu.
Và nhắc nhiều lớp người về một thời gian khó nhưng tình cảm.
Khi có nước máy tiện lợi và dễ dàng thì giếng khơi của khu phố dường như cũng giảm dần đi công năng của nó.
Nước máy vào từng nhà, giếng khơi bị bỏ quên.
Đất chật người đông, nhiều chiếc giếng đã bị lấp đi, dành đất để sinh sống, kinh doanh hoặc đô thị hóa.
Sân giếng chung co hẹp lại để dùng cho mục đích khác.
Nguồn nước mát trong từ giếng khơi không còn được trọng dụng.
Người dân dần quên đi tính cộng đồng nơi sân giếng.
Tuy nhiên, đâu đó trong lòng phố cổ Hà Nội vẫn còn sót lại những chiếc giếng đã có tuổi đời nhiều năm tuổi, thậm chí cả trăm năm.
Người dân xung quanh vẫn dùng nước giếng để tắm giặt hoặc rửa xe.
Hơn thế, với những người cao tuổi, dùng nước giếng còn là một thói quen, là sự hoài niệm.
Những chiếc giếng khơi từ xa xưa vẫn còn sót lại.
Thói quen văn hóa cộng đồng, hoài niệm của cha ông ta là một nét đẹp văn hóa làng xã một thời ở phố cổ Hà Nội, một thời gian.

Cũng nước giếng ấy được dùng để làm lễ tắm tượng. Giếng làng đi vào tâm thức con người vì nó không chỉ gắn bó với sinh hoạt thường nhật mà còn gắn với phần văn hóa tâm linh. Nhưng.

gợi nhớ lại những thói quen văn hóa cộng đồng

một thời gian khó nhưng thấm đượm tình người
Mà người đàn ông này không thể nào quên. Nó kể lại những câu chuyện cuộc đời của những chủ nhân cũ. Mỗi cái hiện vật của một người nông dân là dùng hoặc như cối đá hay bình vôi hay con dao hay cái cày hay cuốc.

Phúc, vui vẻ hạnh phúc. Thế mà cụ bà kể như thế, thế cho nên tôi cứ thế chăm nó, giữ gìn nó mãi. Thế hôm nay anh đến anh sưu tầm thì tôi không bán.
Và tôi cũng muốn để lại nhà anh để anh kể lại câu chuyện đó cho cuộc sống của người dân rất đẹp.
Mỗi lúc rảnh rỗi, ngồi ngắm nhìn bộ sưu tập cối đá của mình.
Ông lại nhớ về hình ảnh người mẹ thân yêu và những người phụ nữ nông thôn Việt Nam.
Luôn tảo tần xay lúa giã gạo, nuôi chồng nuôi con.
Ước mơ về một bảo tàng nông thôn trọn vẹn, nhưng cũng là một chặng đường đầy gian nan.
Giờ đây cuộc sống khá lên, bộ mặt nông thôn cũng được đổi thay.
Những máy nổ, máy xay, bếp ga, máy bơm đã thay thế những vật dụng thủ công đơn giản.
Rồi sẽ có một ngày, những chiếc cối đá, những chiếc chạn tre.
Hay dậm đánh cá chỉ còn là hoài niệm.
Công việc sưu tầm này đối với ông Mạnh không chỉ là một thú chơi.
Mà còn có ý nghĩa lưu giữ di sản văn hóa làng quê.
Có cái cổ để cho cái mới để các bạn so sánh được và các bạn cố gắng phát triển lên, thì còn cái cũ để là một cái mốc đánh dấu lịch sử của nền văn minh lúa nước hay cái sự phát triển của từng thời kỳ một. Không vì mục đích kinh doanh, bảo tàng nhà quê của ông Mạnh ngày càng có nhiều khách tới tham quan.
Nhiều nhất là học sinh, sinh viên và có cả người nước ngoài.
Cứ vào ngày cuối tuần, ông lại kiêm thêm vai trò hướng dẫn viên cho du khách.
Mong muốn của người đàn ông có sở thích độc đáo này là có mặt bằng để xây dựng một bảo tàng rộng hơn.
Để lưu giữ lại hồn cốt nhà quê của nông dân.
Thế hệ mai sau.
Thêm mỗi điểm đến trong chương trình là thêm một khám phá mới về văn hóa.
của các nhà quê
Các vùng miền và dân tộc trên khắp cả nước.
Chúng tôi luôn hy vọng chương trình mang đến nhiều thông tin thú vị tới cho quý vị khán giả.
Và đến đây thì chương trình Sắc màu dân tộc cũng xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư.
hoặc qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.